Chiều nay ngày năm tháng 6, các đại biểu Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về việc thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn hai nghìn.
Một trong số những vấn đề nhận được nhiều ý kiến trái chiều đó là vì sao trong khi nhiều văn bản pháp luật liên quan đến an toàn thực phẩm đã được ban hành nhưng tình trạng mất an toàn thực phẩm ngày càng đáng lo ngại.
Giải trình trước Quốc hội về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cho biết, ngoài trách nhiệm của quản lý nhà nước, thì một trong những nguyên nhân khiến tình trạng mất an toàn thực phẩm ngày càng lo ngại là do doanh nghiệp và nhà sản xuất coi thường sức khỏe người dân, Phủ đã có báo cáo của Chính phủ cũng đi vấn đề này, vấn đề quốc sách pháp luật mà tiếp thu những cái đóng góp đó và giải pháp về vấn đề các cái thực thi chưa nghiêm pháp luật của nhà nước, cũng như tại nhiều địa phương, các cấp chính quyền vẫn chưa thực sự quan tâm. văn bản quy phạm pháp luật đó. Thứ ba là có rất nhiều và trong thời gian qua thì cũng rất quyết liệt.
Ở diễn đàn này cũng phải kêu gọi lương tri của những cái người sản xuất. Tại sao những cái đó văn bản đều có hết mà vẫn xảy ra? Đấy là lợi nhuận, đấy là cố tình. Là.
Trái pháp luật. Và trong cái thực thi không đúng đó, quản lý nhà nước có một chiếc gậy rất tốt, đó là xử lý vi phạm và phạt. Thì hiện nay là xử lý còn nhẹ.
Quy định mức phạt trung bình có 200 ngàn. Có lẽ trong thời gian vừa qua lịch sử chỉ có ngành y tế phạt cái nước ngọt giờ URC là gần 6 tỷ đồng. Thế còn lại cái mức phạt của chúng ta quá thấp và không răn đe. Một thứ ba nữa là cái luật hình sự thì chết người vẫn chưa truy tố được. Thế và đến cái nữa là trách nhiệm.
chúng ta bàn
Chúng ta bàn trách nhiệm rất nhiều đối với bộ ngành, đúng là phải trách nhiệm về quản lý nhà nước, về ban hành quy phạm pháp luật, về tổ chức thanh kiểm tra và các cái đợt về tuyên truyền chính sách. Nhưng một cái nữa là chúng tôi cũng thấy rằng chính quyền địa phương mà cấp xã, bởi vì tất cả vấn đề nấu rượu lậu, làm cái trà bông rổ rồi các thứ là xảy ra ở xã phường.
Tuy nhiên, theo đại biểu Lưu Bình Nhưỡng, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bến Tre thì không nên quá nhấn mạnh vào các biện pháp hành chính.
Và đặc biệt là xử lý hình sự. Mà quan trọng nhất trong quản lý nhà nước hiện nay đối với an toàn thực phẩm là phải xây dựng xã hội với những người tiêu dùng thông thái.
Người tiêu dùng họ đồng thời chính là những người mà trực tiếp là người lao động sản xuất ra hàng hóa sản phẩm. Hơn ai hết họ là người hiểu được rõ những vấn đề luân lý trong từng cái ngọn cây rau rồi con lợn, con gà. Kể cả sản xuất công nghiệp họ cũng thể hiểu được những vấn đề.
Đó. Và tôi cho rằng cái biện pháp quan trọng nhất lúc này là phải tuyên truyền để cho người dân tự giác hiểu được. Nhà nước là chính phủ kiến tạo, nhưng người dân là có quyền tự định đoạt trong mối quan hệ là sản xuất, kinh doanh, tiêu dùng các sản phẩm, các nông phẩm.
Chỉ có 20% phát hiện có sai phạm nhưng mà xử lý 20%. Như vậy thì chúng ta khi chúng ta làm chưa tốt cái công tác quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm thì chúng ta đòi hỏi người tiêu dùng là phải thông minh, thông thái là không thể đáp ứng được.
Theo dự kiến chương trình, nghị quyết về kết quả giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn 2011-2016 sẽ được các đại biểu Quốc hội biểu quyết thông qua vào ngày làm việc cuối cùng của kỳ họp này.